Thưa quý vị, căn cứ luật pháp Việt Nam và quốc tế, ngày hôm nay Bộ Công an đã chính thức thông báo.
Tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời là tổ chức khủng bố.
Đây là tổ chức chủ mưu trong vụ đặt bom xăng tại nhà xe và cổng ga đến quốc tế.
Sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất vào ngày 22 tháng 4 năm 2022.
Tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời, tiền thân là tổ chức Tân Dân Chủ.
Trụ sở đặt tại 2807 Anaheim, CA 92814, Mỹ. Đối tượng cầm đầu chỉ huy Đào Minh Quân, tức Đào Văn, sinh ngày 27 tháng 7 năm 1952 tại Thừa Thiên Huế, quốc tịch Mỹ, trú tại Santa Ana, California, Mỹ.
Tự xưng Thủ tướng của Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời. Đối tượng Quách Thế Hùng, sinh ngày 1 tháng 4 năm 1948, trú tại 5386 Saint Somerset, Los Angeles, California 90032, Mỹ. Vai trò trong tổ chức.
Tổng cục trưởng Tổng cục Quân huấn, Tổng tham mưu phó Quân lực Việt Nam Cộng Hòa.
Cấp bậc đại tướng của Tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Đối tượng Kelly Triệu, tức Triệu Thanh Hoa, sinh năm 1968, quốc tịch Mỹ.
Vai trò trong tổ chức, cấp bậc chuẩn tướng, chức vụ phụ trách thanh niên của Tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Đối tượng Phạm Ly Sa, tức Phạm Anh Đào, sinh năm 1979, trú tại 614.
Shipway, Denmark, Nam California 29042, Mỹ. Vai trò trong tổ chức.
Thành viên Tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Nhiệm vụ kích động khủng bố, phá hoại manh động chống phá Việt Nam.
Đối tượng Lâm Ái Huệ, bí danh Lâm Kim Huệ, sinh ngày 2 tháng 10 năm 1968.
Chỗ ở hiện nay Canada, quốc tịch Canada, vai trò trong tổ chức, cấp bậc chuẩn tướng.
Chức vụ Thứ trưởng Bộ Tài chính của Tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Đối tượng Nguyễn Đức Thắng, sinh năm 1930, chỗ ở hiện nay, Mỹ, quốc tịch Mỹ.
Vai trò trong tổ chức, cấp bậc chuẩn tướng, chức vụ Chánh văn phòng Thủ tướng.
Của Tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Đối tượng Lý Hồng Thái, tên khác Nguyễn Minh Chánh, sinh năm 1952, quê quán Hà Nội.
Chỗ ở hiện nay, Mỹ. Quốc tịch, Mỹ. Vai trò trong tổ.
Chức, cấp bậc Trung tướng, chức vụ Tổng cục trưởng Tổng cục Võ học.
Tổng tham mưu phó Quân lực Quốc gia Việt Nam Cộng Hòa của Tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời do Đào Minh Quân, nguyên Trung úy Ngụy.
Cùng một số đối tượng ngụy quân, ngụy quyền thành lập năm 1991 tại Mỹ.
Hoạt động khủng bố. Sau khi thành lập, Đào Minh Quân và số cầm đầu Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Đến các trại tị nạn người Việt ở Hồng Kông và các nước Đông Nam Á tuyển mộ lực lượng đưa về Việt Nam.
Theo đường hồi hương để tiến hành các hoạt động khủng bố, phá hoại.
Năm 2015, số cầm đầu Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời chỉ đạo cơ sở móc nối, lôi kéo, phát triển lực lượng.
Thành lập các chí nguyện đoàn trong nước, khảo sát tìm địa điểm lập căn cứ, mua vũ khí.
Nhằm thực hiện các hoạt động manh động, khủng bố, nhưng đã bị cơ quan an ninh Việt Nam kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn, bắt và xử lý 4 đối tượng gồm Hà Ngọc Hân, Mai Xuân Nghĩa, Lương Tuấn Vinh, Nguyễn Văn Hội. Riêng Mai Xuân Nghĩa lẩn trốn sang Lào, sau đó xâm nhập về nước cùng với Đào Quang Thực lên kế hoạch mua vũ khí tấn công khủng bố, nhưng bị cơ quan chức năng Việt Nam phát hiện và bắt giữ. Năm 2017, số cầm đầu Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời bên ngoài ráo riết phát triển lực lượng.
Thành lập các nhóm Phượng Hoàng, Mãng Xà, Biệt động quân, Đại Việt nhằm khủng bố.
Phá hoại, ám sát cán bộ.
Chúng đã cử hai thành viên là Phan Angel, tức Phan Thị Đào, sinh năm 1956, quốc tịch Mỹ.
Và Nguyễn James Han, tức Nguyễn Thanh Hân, sinh năm 1967, quốc tịch Mỹ, về nước.
Cung cấp tài chính và trực tiếp chỉ đạo hoạt động.
Theo sự chỉ đạo của số cầm đầu Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Các đối tượng trong nước đã thực hiện ném bom xăng gây cháy 320 chiếc xe.
Tại kho tạm giữ xe vi phạm giao thông của công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vào ngày 8 tháng 4 năm 2017, đặt bom xăng tại nhà xe và cổng ga.
Đến sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất ngày 22 tháng 4 năm 2000.
Và tiến hành khảo sát, lên kế hoạch gây cháy, nổ trụ sở các cơ quan công quyền.
Và một số nhà máy xí nghiệp nhưng đã bị cơ quan chức năng Việt Nam ngăn chặn.
Tháng 4 năm 2017, cơ quan chức năng Việt Nam đã khởi tố, bắt tạm giam 15 đối tượng.
Là thành viên của Tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam.
Lâm thời về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Theo Điều 84 Bộ Luật Hình sự Việt Nam năm 1999.
Tháng 12 năm 2017, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã đưa vụ án trên ra xét xử.
Và tuyên phạt các đối tượng từ 4 đến 16 năm tù.
Thưa quý vị, chúng tôi xin được khẳng định một lần nữa, Tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Là tổ chức khủng bố. Do vậy mà người nào có hành vi tham gia tuyên truyền.
Lôi kéo, xúi giục người khác tham gia, tài trợ, nhận tài trợ của tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Hoặc là tham gia vào các khóa đào tạo huấn luyện do Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời tổ chức.
Hoạt động theo chỉ đạo của Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời đều là phạm tội khủng bố.
Tài trợ khủng bố và sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật Việt Nam.